Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh Thượng Hải tiếp tục ghi nhận số F0 tăng kỷ lục.
Thành phố Duyên Hải, Hạ Môn, Trung Quốc cắt ngắn thời gian cách ly với khách quốc tế còn 11 ngày.
Liệu đây có phải một nước đi thông minh? Mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Trung Quốc đang triển khai kế hoạch thử nghiệm rút ngắn thời hạn cách ly trong bối cảnh.
Bắc Kinh tìm cách dần mở cửa trở lại, giảm tổn thất kinh tế từ những quy định kiểm soát dịch bệnh COVID-19 chặt chẽ.
Ngay thời điểm trung tâm tài chính Thượng Hải đang vật lộn trước đợt bùng phát dịch mới.
Cụ thể, khách quốc tế khi nhập cảnh vào 8 thành phố thuộc diện được lựa chọn sẽ chỉ phải cách ly 10 ngày.
Tại một cơ sở chỉ định, sau đó 7 ngày từ theo dõi tại nhà.
Đây là điểm điều chỉnh mới được đưa ra trong bản hướng dẫn do Quốc vụ viện Trung Quốc ban hành.
Được phát tán trên truyền thông mạng xã hội tại đại lục và đã được nguồn tin kiểm chứng.
Theo dự kiến, chương trình thử nghiệm được bắt đầu từ ngày 11 tháng 4, kéo dài trong vòng 4 tuần.
Trả lời điện thoại đường dây nóng, đại diện thành phố Hạ Môn ngày 13 tháng 4 cho biết, quyết định giảm thời gian cách ly.
Đã chính thức được áp dụng tại đây và chính quyền sẽ sớm có công bố thông tin.
Cho đến thời điểm hiện tại, Hạ Môn dường như là thành phố duy nhất trong danh sách áp dụng quy định mới.
Cả Thượng Hải và Quảng Châu, thủ phủ của tỉnh Quảng Đông trước đó cũng nằm trong diện thử nghiệm.
Nhưng nguồn thạo tin cho biết hai thành phố này gần như chắc chắn chưa vội rút ngắn thời gian cách ly.
Với du khách nước ngoài do những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Thượng Hải đang là tâm dịch tại Trung Quốc, còn chính quyền Quảng Châu cũng đang dồn sức.
Để dập tắt ổ dịch có quy mô nhỏ hơn.
Ngày 14 tháng 4, Thượng Hải thông báo ghi nhận hơn 27.000 ca mắc COVID-19.
Mức cao mới theo ngày kể từ đầu dịch.
Trong đó có 2.573 ca mắc có triệu chứng, tăng nhẹ so với mức 1.189 ca trước đó một ngày.
Còn số ca mắc không triệu chứng 25.146 ca.
Thành phố hơn 25 triệu dân hiện đang bước vào tuần thứ ba của kỳ phong tỏa.
Gây ra tình cảnh thiếu hụt hàng hóa thiết yếu cục bộ đối với người dân ở trong vùng.
Các thành phố khác thuộc danh sách tham gia thử nghiệm gồm có Đại Liên, Thành Đô ở miền Tây Nam.
Thanh Đảo ở tỉnh miền Đông Sơn và Tô Châu, Ninh Hạ gần Thượng Hải.
Giới chức y tế tại các thành phố này đều cho biết.
Chính quyền không có kế hoạch thay đổi thời hạn cách ly với khách nhập cảnh ở thời điểm hiện tại.